Tại trụ sở Ủy ban Kinh tế Xã hội Châu Á Thái Bình Dương của Liên Hợp Quốc, gọi tắt là ESCAP, ở thủ đô Bangkok của Thái Lan.
Đại sứ đặc mệnh toàn quyền Việt Nam tại Thái Lan, kiêm nhiệm đại sứ đại diện thường trực của Việt Nam tại ESCAP Phan Chí Thành.
Đã có buổi gặp và trao thư ủy nhiệm tới Phó Tổng Thư ký Liên Hợp Quốc, Thư ký điều hành ESCAP Amida Sanchia Alisjahbana.
Phó Tổng thư ký Liên Hợp Quốc, thư ký điều hành ASCAP Amiza Sasia Alisjahbana đánh giá cao những đóng góp của Việt Nam.
Trong vai trò kép Chủ tịch ASEAN 2020 và Ủy viên không thường trực Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc nhiệm kỳ hai nghìn.
Trong đó có việc góp phần thúc đẩy quan hệ đối tác toàn diện ASEAN Liên Hợp Quốc.
Đại sứ, đại diện thường trực của Việt Nam tại ESCAP Phan Chí Thành khẳng định.
Việt Nam cam kết thực hiện chương trình nghị sự 2030 vì sự phát triển bền vững và các mục tiêu phát triển bền vững.
Đánh giá cao quan hệ hợp tác tốt đẹp và hiệu quả giữa Việt Nam và ESCAP. Việt Nam sẽ cố gắng tham gia vào tất cả các cái hoạt động của ESCAP về trong các lĩnh vực phát triển bền vững.
Đại sứ Phan Chí Thành cũng bày tỏ mong muốn tăng cường quan hệ thực chất hơn nữa giữa Việt Nam và ESCAP, trong đó có việc sẵn sàng làm cầu nối giúp tăng cường quan hệ.
đại diện thường trực của việt nam tại s cap phan trí thành khẳng định